Tại Hải Dương, thời điểm này, những hộ trồng đào nói chung và xã Gia Tân, huyện Gia Lộc nói riêng đang rất tất bật chăm sóc đào để phục vụ Tết.
Phần lớn các vườn đào nơi đây đều đã có thương lái về đặt mua.
Gia đình ông Nguyễn Văn Chiến hiện trồng đào trên diện tích 6 sào, trong đó có 280 gốc đào 2 năm được ông trồng trên diện tích 3 sào, diện tích còn lại ông trồng đào bán cành.
Tất cả số đào trên của gia đình ông đều đã được các thương lái đặt mua với giá 130.000 đồng một cành, 600.000 đồng một cây. Nước lũ một tầm vừa như đào của chúng tôi ở đây thì là thu nhập cao hơn, còn cũng một số gia đình họ lở mất rồi thì thu nhập sẽ thấp. Quá trình trồng đào thì nó.
Chung là chúng tôi làm vất vả lắm, nhưng mà cũng phụ thuộc thời tiết một phần. Thế còn nhiều khi kỹ thuật nhưng mà không lại thời tiết được. Năm nay nó nắng nóng cho nên một số gia đình cũng bị lở, còn như chúng tôi là ở đây cơ bản là đảm bảo cái khu này. Giờ Tết kỳ vọng nếu mà thời tiết quay trở rét thì chúng tôi yên tâm, quá yên tâm. Còn nếu mà cứ nóng này đến Tết thì chắc là cũng có vấn đề lo, vì cái đào nó đang căng nụ, nụ rất to, bông rất đẹp, nếu bông là nở rồi rất đẹp.
Nhưng mà thời tiết rét thì còn hãm lại. Riêng năm nay là thuận lợi với gia đình nhà tôi.
Hiện toàn xã Gia Tân có khoảng 300 hộ trồng đào trên diện tích 23 hectare, chủ yếu là hồng đào, bích đào.
Bằng kinh nghiệm chăm sóc nên đào nơi đây rất đẹp, nụ nhiều và thường nở đúng dịp.
Nên các thương lái tại các tỉnh lân cận rất ưa chuộng.
Trung bình mỗi xào đào cho thu nhập từ 35 đến 40 triệu đồng.
Thu nhập là nó cao hơn diện tích lúa gấp nhiều lần.
Như năm nay thì có những sào đào một năm là người ta đã bán được coi là 350.000 một cây, mà một sào cỡ 120 cây.
Thế và cái đào 2 năm thì người ta bán buôn là từ 600.000 đến.
Một hốc so với lại cái trồng các loại rau màu khác hoặc là cấy lúa thì thu nhập cao hơn rất nhiều.
Thì từ những cái thu nhập đó thì nó đem lại đến cái thu nhập cho người dân và nâng cao cái cuộc sống của người dân lên so với lại làm nông nghiệp.
Cho nên là chúng tôi tập trung coi là cho nhân dân chuyển đổi sang cái diện tích từ cấy lúa trồng rau màu các loại sang trồng đào.
Phục vụ cây cảnh cho ngày Tết. Sang năm 2020 thì sẽ triển khai với một cái diện tích lớn hơn là nó khoảng độ trên 30 héc ta trên toàn xã.
Phát triển cây đào nói riêng và các loại hoa, cây cảnh nói chung là hướng đi ngày càng hiệu quả, phù hợp với điều kiện đất nông nghiệp ngày càng bị thu hẹp do đô thị hóa nhanh như hiện nay.